Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Bá Đức sinh năm 1976.
Đăng ký thường trú tại khu vực 6 phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Về tội hủy hoại nguồn lợi thủy sản quy định tại Điều 242 Bộ Luật Hình sự.
Qua quá trình xác minh, cơ quan điều tra xác định vào ngày 14 tháng 4 năm hai nghìn.
Trần Bá Đức đã bị Chi cục Thủy sản thành phố Cần Thơ.
Xử phạt vi phạm hành chính số tiền 3 triệu đồng về hành vi sử dụng công cụ kích điện để khai thác thủy sản.
Đến ngày 27 tháng 1 năm 2024, trong quá trình tuần tra, kiểm soát trên rạch Cái Khế thuộc quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tổ công tác của Công an quận Ninh Kiều phát hiện Trần Bá Đức tiếp tục vi phạm với cùng hành vi sử dụng điện để khai thác thủy sản.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ một xuồng composite không có số đăng ký.
Một động cơ xăng, một bình ắc quy, một công cụ kích điện và một cây vợt điện.
Được biết, trước đó Công an quận Ninh Kiều đã phát hiện 3 trường hợp là Lâm Văn Khơ.
Sinh năm 1985, hiện đang cư trú tại phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Trương Văn Phong sinh năm 1987 và Trương Tuấn Kiệt sinh năm 1979, cùng ngụ tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Cùng có hành vi sử dụng dòng điện hoặc các phương tiện, ngư cụ bị cấm để khai thác thủy sản.
Hiện công an quận Ninh Kiều đang tiếp tục điều tra, làm rõ.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.